Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam.
Và Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông đã tổ chức khởi công.
Phục dựng lại nhà làm việc Bộ Ngoại giao của di tích Chính phủ Cách mạng lâm thời.
Cộng hòa miền Nam Việt Nam trên địa bàn thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Nhà làm việc Bộ Ngoại giao được phục dựng theo đúng nguyên bản.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng TAT Quảng Trị thi công.
Công trình được đầu tư từ nguồn vốn xã hội hóa do Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam.
Cùng Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông huy động và tài trợ.
Dự kiến công trình sẽ được hoàn thành vào đầu tháng 6 năm 2020.
Nhà làm việc Bộ Ngoại giao có một vị trí hết sức quan trọng, là nơi để làm việc.
Đặt quan hệ ngoại giao với tất cả các nước trên thế giới.
đại diện cho nhân dân miền nam nói lên tiếng nói của mình trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi ba một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Năm 1985, một cơn bão mạnh đổ bộ vào tỉnh Quảng Trị.
Đã khiến các ngôi nhà làm việc trong khu di tích bị đổ sập hoàn toàn.
Việc hoàn thiện công trình sẽ góp phần quan trọng trong công tác bảo tồn.
Tôn tạo khu di tích, tạo thêm điểm đến trong hệ thống di tích lịch sử cách mạng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.